Tiếp Phó Chủ tịch Hạ viện Cộng hòa Séc Vojtech Filip kiêm Chủ tịch Đảng Cộng sản Séc Morava đang thăm Việt Nam.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc khẳng định Việt Nam luôn coi trọng phát triển quan hệ với các nước bạn truyền thống.
Tại khu vực Trung Đông Âu, trong đó có Cộng hòa Séc.
Phát biểu tại buổi tiếp, Thủ tướng cho rằng chuyến thăm Việt Nam lần này của ngài Vojtech Filip.
Sẽ góp phần tích cực vào việc củng cố và tăng cường hơn nữa quan hệ hợp tác hữu nghị truyền thống giữa hai nước.
Chính phủ Việt Nam sẽ phối hợp chặt chẽ với chính phủ Cộng hòa Séc, thúc đẩy hơn nữa hợp tác song phương.
Nhất là trong những lĩnh vực mà Việt Nam đang có nhu cầu và Cộng hòa Séc có thế mạnh như năng lượng.
Khai khoáng, cơ sở hạ tầng, bảo vệ môi trường, chế biến, vệ sinh an toàn thực phẩm.
Thủ tướng đề nghị hai bên tiếp tục nỗ lực hơn nữa để thúc đẩy và mở rộng hợp tác kinh tế, thương mại và đầu tư.
Đồng thời đề nghị Cộng hòa Séc ủng hộ Việt Nam ứng cử vào vị trí Ủy viên không thường trực Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc nhiệm kỳ hai nghìn.
Việt Nam cũng mong muốn Cộng hòa Séc tiếp tục ủng hộ, thúc đẩy quan hệ đối tác và hợp tác toàn diện giữa Việt Nam và EU.
Sớm ký FTA Việt Nam EU. Việt Nam sẵn sàng hỗ trợ để Cộng hòa Séc tăng cường quan hệ với ASEAN và các nước thành viên.
Ông Vojtech Filip cho rằng, với quan hệ được thiết lập từ nhiều năm, Việt Nam và Cộng hòa Séc có nhiều tiềm năng, cơ hội hợp tác.
Đồng thời bày tỏ mong muốn Việt Nam sớm áp dụng chính sách thị thực thông thoáng hơn đối với công dân Séc.
Và cho biết Cộng hòa Séc cũng luôn cố gắng tạo điều kiện thuận lợi về thủ tục thị thực cho người Việt Nam sang lao động, học tập và du lịch tại Séc.
Về triển vọng hợp tác giữa hai nước, Phó Chủ tịch Hạ viện Vojtech Filip đề nghị.
Hai bên xúc tiến mạnh mẽ phối hợp trong lĩnh vực công nghệ hàng không, đào tạo, nâng cao tay nghề cho phi công.
Hợp tác sử dụng máy bay vận tải hạng nhẹ và chuyển giao công nghệ vận hành sử dụng loại hình máy bay này.